Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa thống nhất chủ trương Đà Nẵng tham gia sáng kiến.
Thành phố thân thiện với trẻ em của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2025.
Cụ thể từ năm 2019 đến năm 2020, UNICEF hỗ trợ tiến hành đánh giá tình hình trẻ em trên địa bàn.
giả soát việc thực hiện chương trình hành động vì trẻ em giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Kế hoạch bảo vệ chăm sóc và giáo dục trẻ em từ năm 2016 đến năm 2020.
Cơ chế điều phối để thực hiện quyền trẻ em hiện nay và xác định các vấn đề ưu tiên chính cho trẻ em.
Trên cơ sở đó, xây dựng ban hành kế hoạch công tác trẻ em thành phố từ năm 2021 đến năm 2025.
Trong đó bảo đảm thực hiện các mục tiêu sáng kiến thành phố thân thiện với trẻ em.
Đối với giai đoạn 2021-2025 sẽ triển khai thực hiện kế hoạch công tác trẻ em thành phố Đà Nẵng.
Phấn đấu bảo đảm các tiêu chí đạt chứng nhận sáng kiến thành phố thân thiện với trẻ em của UNICEF.